Trong những năm gần đây, cùng với sự xuất hiện của ma túy đá là sự gia tăng chóng mặt của số lượng người trẻ tìm đến nó để vui chơi hết mình và chứng tỏ đẳng cấp.
Trái với lời đồn đại là ma túy đá an toàn, không gây nghiện, việc sử dụng ma túy đá có thể gây ảo giác, thay đổi cách cư xử, thái độ và quan trọng hơn hết là nó gây độc tính đối với não.
Theo thống kê từ các viện sức khỏe tâm thần, 50% người nghiện ma túy đá bị rối loạn tâm thần. Đáng chú ý là trong thời gian gần đây, số người nhập viện vì chứng bệnh này đang gia tăng đột biến, ghi nhận của nhóm phóng viên INTV.
Tìm đến Bệnh viện Tâm thần Hà Nội, nơi thường xuyên tiếp nhận bệnh nhân rối loạn tâm thần, trong đó có nguyên nhân từ nghiện chất. Không khó để bắt gặp những hình ảnh như thế này.
Tiếp xúc với một bệnh nhân còn khá trẻ, em cho biết.
Do bạn bè lôi kéo nên bản thân đã sử dụng và nghiện ma túy đá.
Trước khi phải nhập viện, em thường xuyên mất ngủ, trong đầu xuất hiện tiếng nói.
Túy đá. Em nghiện từ năm em học lớp 9, em bị bạn bè lôi kéo vào 9 rồi từ ngày em cứ chơi ma túy đá.
Bỗng một hôm em.
Bị một tiếng ngoái trong đầu.
Em tưởng là người hàng xóm chửi em.
Cầm dao sang nhà hàng xóm.
Rồi em định chém ông hàng xóm.
Nhưng mà không phải.
Do tiếng nói trong đầu mình bị ảo giác.
Biểu hiện ban đầu của người sử dụng ma túy đá là không muốn giao lưu hay quên.
Sau đó, họ thường xuyên nghĩ mình là người tài giỏi, bị người khác đe dọa.
Theo nghiên cứu, triệu chứng chủ yếu là hoang tưởng.
Trong đó hoang tưởng bị hại là.
90%, hoang tưởng bị theo dõi 83%.
Khi căng thẳng, họ có thể dùng bạo lực, giết người và thậm chí là tự sát.
Hiện tại thì chủ yếu chúng tôi điều trị là các bệnh nhân có những nghiện ma túy tổng hợp và chủ yếu điển hình là cái ma túy đá.
Thế và cái cơ cấu thì nó có một cái đặc điểm là nghiện ma túy đá là gặp ở cái giới trẻ nhiều hơn.
Thế và nó tác động trực tiếp đến hệ thần kinh trung ương.
Và thứ nhất là đối với sức khỏe tâm thần thì nó có thể gây lên cái tình trạng hoang tưởng ảo giác cấp khi tác dụng dược lý của cái nhóm này gây nên.
Cái thứ hai là nó gây rối loạn các cái cảm xúc hành vi, có thể là trực tiếp hoặc gián tiếp.
Ma túy đá thực chất là hóa chất tổng hợp từ thuốc kích thích amphetamine, có tên khoa học là methamphetamine.
Và được xếp vào loại ma túy gây kích thích hệ thần kinh trung ương.
Trái với lời đồn đại cho rằng ma túy đá an toàn.
Không gây nghiện. Việc sử dụng ma túy đá có thể gây ảo giác, thay đổi cách cư xử, thái độ.
Và quan trọng hơn hết là nó gây độc tính đối với não.
Những người sử dụng methamphetamine thì thứ nhất là về cơ thể.
Về bản thân cái người sử dụng thì nó cũng gây rất nhiều tác hại về mặt cơ thể cũng như tâm thần.
Cho nên rất nhiều những người sử dụng ma túy đá là có rất nhiều những hành vi bất thường.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến cái tính mạng của cái người đó, bởi vì người ta không kiểm soát được.
Và thứ hai nữa là gây rối trật tự công cộng.
Và chúng tôi trong cái quá trình tác nghiệp, trong quá trình hành nghề.
Rất nhiều những trường hợp là công an, trật tự hoặc là chính quyền.
Các địa phương người ta đưa những đối tượng này vào.
Hiện tượng người trong tình trạng ngáo đá.
Thực hiện các hành vi phạm tội, gây thương tích, đập phá tài sản.
Thậm chí là giết người đang diễn ra ngày càng nhiều và tiềm ẩn những mối nguy hiểm rất lớn cho xã hội.
Tuy nhiên, để ngăn chặn và xóa bỏ tình trạng này là điều không hề đơn giản.
Đó là một quá trình lâu dài, đòi hỏi sự nỗ lực cao độ không chỉ của các cơ quan chức năng.